Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 26 đối tượng để lập hồ sơ điều tra, xử lý.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi game bắn cá.
Tại một địa điểm ở tổ 25A, khu phố 11, phường Tân Phong, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng công an xác định tụ điểm này do đối tượng Nguyễn Trần Tú, 27 tuổi.
Quê tỉnh Nghệ An quản lý và tổ chức cho các con bạc tới tham gia.
Đối tượng Tú cũng là người đứng ra bán điểm cho các con bạc tới chơi với giá 100.000 đồng.
Đổi lấy thẻ chơi có số điểm là 1.000.
Số điểm sau khi được mua thẻ từ Tú được các đối tượng đưa vào bàn game bắn cá để chơi.
Dưới dạng hình thức cá cược theo tỷ lệ đặt cược hiện trên bàn máy.
Qua điều tra ban đầu, các đối tượng đến đây đánh bạc phần lớn là nghiện ma túy.
Trước đó, tụ điểm đánh bạc núp bóng game bán cá này cũng đã nhiều lần bị công an tỉnh Đồng Nai triệt phá.
Sau một thời gian bị đóng cửa và tụ điểm đánh bạc này lại tiếp tục hoạt động trở lại từ hơn một năm nay.